Một thông tin đáng chú ý khác, lãnh đạo tỉnh Hà Nam vừa đến thăm hỏi, động viên và trao huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm.
Cho đồng chí Thượng sĩ Nguyễn Văn Sĩ, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Hà Nam.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 40 phút sáng ngày 24 tháng 7, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hà Nam.
Nhận được tin báo cháy tại số nhà 20 đường Châu Cầu, phường Lương Khánh Thiện, thành phố Phủ Lý.
Mặc dù đám cháy đã bao trùm tầng 1 và đang cháy lan lên tầng 2, với tinh thần dũng cảm không quản ngại khó khăn nguy hiểm.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng chữa cháy, đặc biệt là thượng sĩ Nguyễn Văn Sĩ đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Dũng cảm lao vào đám cháy và kịp thời cứu được 6 người.